Dự án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu đã được ra đời và đi vào thực tế từ năm 2000.
Tới nay, dự án này đã có những hiệu quả rõ rệt, mang lại lợi ích to lớn.
Chính vì thế, trong thời gian tới, dự án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu.
Cần phát huy hiệu quả hơn nữa bằng những kế hoạch cụ thể.
Trong những năm qua, dự án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu đã bước đầu hoàn thành các nội dung cơ bản.
Là thành lập mạng lưới bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu, xây dựng và nâng cấp cơ sở hạ tầng trang thiết bị.
Đào tạo chuyển giao các kỹ thuật chuyên ngành như chẩn đoán ung thư, hóa trị liệu trong ung thư.
Phẫu thuật điều trị ung thư, điều trị chống đau chăm sóc giảm nhẹ, điều trị xạ trị trong ung thư bằng máy gia tốc.
Chẩn đoán hình ảnh trong chẩn đoán ung thư, nội soi chẩn đoán ung thư, giải phẫu bệnh.
Tế bào học chẩn đoán ung thư và y học hạt nhân chẩn đoán điều trị ung thư.
Trong giai đoạn vừa qua thì về chuyên môn cụ thể như là điều trị ung thư, về chăm sóc giảm nhẹ.
Thì là bệnh viện K cũng đã cử cán bộ về để giúp cho bệnh viện khoa tỉnh Ninh Bình điều trị những giảm nhẹ cho bệnh nhân ung thư.
Và chúng tôi cũng đã làm rất là tốt và được nhân dân trong khu vực tỉnh Ninh Bình rất là tin tưởng.
Và số lượng bệnh nhân đến khám ngày một đông hơn.
Đặc biệt, nhiều bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu của Bệnh viện Ca Trung ương.
đã thực hiện được những bệnh viện ung bướu
Nhiều kỹ thuật điều trị khó như điều trị ung thư phần phụ và điều trị từ 2 đến 3 bệnh ung thư trên một bệnh nhân.
Chúng tôi cũng đang có kế hoạch và đề xuất với bệnh viện K đưa vào kế hoạch để phê duyệt thực hiện.
Và chúng tôi tiếp tục triển khai tốt thực hiện những cái kỹ thuật tiếp theo hiện đại.
Mà hiện nay Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh có thể chưa triển khai được.
Ví dụ như một số những kỹ thuật về phẫu thuật ung thư khó phức tạp.
Đặc biệt là ung thư vùng đầu mặt cổ.
Cái thứ hai là một số kỹ thuật về xạ trị.
theo phương hướng hoạt động dự án bệnh viện vệ tinh giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Mười tám 2020, các bệnh viện tham gia đề án bệnh viện vệ tinh nói chung và dự án bệnh viện vệ tinh chuyên ngành ung bướu nói riêng.
Tiếp tục bổ sung trang thiết bị, cử nhân lực đi đào tạo, tiếp nhận kỹ thuật chuyên sâu được chuyển giao.
Bảo đảm thời gian thực hiện đúng tiến độ dự án đã đề ra.